Vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 10 tại huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam đã xảy ra một vụ sạt lở đất khiến 6 căn nhà bị sập, rất may không có thiệt hại về người.
Tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn liên tục diễn ra nhiều ngày qua đã làm cho các huyện miền núi xảy ra nhiều vụ sạt lở đất.
Sáng ngày 24 tháng 10, vụ sạt lở ngay trung tâm xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã làm sập phần sau nhà của 6 hộ dân.
Khi nghe tiếng nổ lớn, người dân đã mau chóng chạy ra ngoài nên rất may không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương đã di dời toàn bộ tài sản và người dân đến nơi.

Ứng phó với tình hình mưa lũ sạt lở, huyện Nam Trà My cũng đã rà soát và di dời hàng trăm hộ dân, trong đó nhiều nhất là xã Trà Len với hơn 300.
Hộ. Từ chiều hôm qua đến sáng nay, trên địa bàn huyện mưa rất là lớn.
Hiện nay là các xã đã chủ động sơ tán dân ở trên 1.500.
Đến có vị trí an toàn. Riêng Trà Me là sáng nay là xuất hiện những cái vết nứt ở ngay cái khu của nhà cộng đồng này, dãy nhà này bây giờ là phải sơ tán hết.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn liên tục có mưa to.
chính quyền địa phương cùng các lực lượng vẫn đang túc trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn để đảm bảo ứng phó kịp thời khi có sự cố xảy ra